Sau 2 ngày nỗ lực triển khai phương án di dân để ứng phó với cơn bão số 13, đến sáng nay tại thành phố Đà Nẵng.
Những khu vực nhà không kiên cố như nhà trọ, nhà tạm, các khu vực có nguy cơ sạt lở đã được chính quyền thành phố huy động lực lượng hỗ trợ bà con đến nơi tránh bão.
Tương tự các tỉnh như Quảng Bình, Hà Tĩnh hay Thừa Thiên Huế cũng khẩn trương thực hiện công tác di rời, bảo đảm an toàn cho người dân.
Tại quận Ngũ Hành Sơn trong sáng nay hơn 140 hộ dân tại hai khu vực Đông Trà và Tân Phường Hòa Hải.
Lực lượng dân quân, thanh niên, công an đã phối hợp hỗ trợ người dân khẩn trương đến địa điểm tránh bão an toàn.
Theo ghi nhận thì trong sáng nay, hầu hết người dân đã nghiêm túc chấp hành lệnh sơ tán của thành phố đề ra.
Tại các địa điểm trú bão, công tác hậu cần cũng đã được chính quyền chuẩn bị chú đáo.
Theo kịch bản ứng phó bão được thành phố Đà Nẵng chuẩn bị, dự kiến số lượng sơ tán đối với bão gió cấp 8.
Đến cấp 11 là trên 72.000 nhân khẩu, đối với cấp 12, 13 là trên 140.000 nhân khẩu.
Ưu tiên phương án sơ tán đến nhà kiên cố gần nhất trong khu vực.
Đối với hộ có nguy cơ bị lũ quét sạt lở đất, núi thuộc huyện Hòa Vang.
Thành phố cũng đã tiến hành di rời 154 hộ đến nơi an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, đến khoảng 3 giờ chiều nay thì thành phố Đà Nẵng đã bắt đầu phải hứng chịu những cái sức mạnh của cơn bão số 13.
Tại một số nơi thì đã xảy ra tình trạng ngập úng cục bộ do là nước thủy triều dâng cao và cái lượng mưa lớn.
Hiện nay thì trên đường thì người dân cũng đã không ra khỏi nhà và chấp hành cái lệnh khuyến cáo của thành phố Đà Nẵng.
Nhằm chủ động ứng phó với bão số 13, ngày 14 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Chỉ đạo bộ đội biên phòng và địa phương chủ động công tác phòng chống bão số 13.
Giúp các hộ dân chẳng chống nhà cửa, tuyên truyền bà con không ra khe suối.
Khu vực có nguy cơ sạt lở để tránh thiệt hại đáng tiếc.
Ngay sau bão, riêng huyện Quảng Ninh khẩn trương triển khai kế hoạch tái định cư cho bản Sắt.
Có khảo sát địa chất, bảo đảm vị trí mới phải tuyệt đối an toàn, tránh nguy cơ ngập lụt và sạt lở.
Thưa quý vị và các bạn, cơn bão số 13 dù chưa đổ bộ trực tiếp vào đất liền từ các tỉnh Quảng Ngãi đến Hà Tĩnh.
Tuy nhiên, từ 13 giờ chiều hôm nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xuất hiện gió khoảng cấp 7, cấp 8.
Nhiều cây cối đã bắt đầu ngã đổ.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho nhân dân, chính quyền tỉnh Quảng Nam đã đưa ra khuyến cáo.
Đề nghị người dân không nên ra khỏi nhà từ lúc 15 giờ chiều hôm nay.
Để chủ động ứng phó và khắc phục hậu quả do bão số 13.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu kiểm tra, rà soát và tổ chức hiệp đồng các lực lượng quân đội, công an.
Tuyệt đối không để người ở lại trên các lồng bè, tròi canh nuôi trồng thủy sản trên tàu thuyền neo đậu.
Trong các lán trại công trình đang xây dựng, đồng thời yêu cầu người dân rời khỏi các khu vực có nguy cơ.
Xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét, ngập lụt sâu và tổ chức sơ tán dân khỏi các khu vực nguy hiểm.
Tại các địa phương ven biển cửa sông.
Ngoài ra, ngành giáo dục tỉnh Quảng Nam cũng đã chỉ đạo lãnh đạo của các trường học trên địa bàn.
Cho học sinh sinh viên nghỉ học từ chiều ngày 14 tháng 11 sẽ đi học lại sau khi bão tan.
Và tùy vào tình hình thực tế tại các địa phương.
Tính đến cuối giờ chiều nay đã có hơn 20.000 hộ dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã sơ tán.
Đến các khu tập trung tránh chú bão số 13.
Tại các điểm này, chính quyền các địa phương đã cấp đủ lương thực, thuốc men, tổ chức nấu ăn.
Giúp bà con yên tâm tránh bão.
Chính quyền địa phương cũng huy động các lực lượng tại chỗ giúp dân chằng chống.
Gia cố nhà cửa.
Đưa thuyền bè về nơi tránh trú an toàn.
Trung tâm Giám sát Điều hành Đô thị Thông minh tỉnh Thừa Thiên Huế đã kích hoạt chức năng.
Ứng cứu khẩn cấp SOS trên phần mềm ứng dụng Huế S để người dân sử dụng, kêu gọi hỗ trợ khi cần thiết.